Tháo gỡ vướng mắc về pháp lý, sớm đưa doanh nghiệp phát hành, nhà đầu tư trái phiếu quay trở lại.
Khẳng định của Thứ trưởng Bộ Tài chính tại buổi họp báo thường kỳ chính phủ tháng 11.
Lợi dụng sự mê tín của người dân để chiếm đoạt tài sản gần 2,5 tỷ đồng.
Cần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo qua hình thức cúng tâm linh.
thứ trưởng bộ tài chính nguyễn đức chi khẳng định trái phiếu doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn
điển hình như khối lượng phát hành đến ngày hai mươi năm tháng mười một có xu hướng giảm mới đạt ba trăm ba mươi một tám nghìn tỷ
Diễn ra vào chiều ngày hôm qua. Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi khẳng định trái phiếu doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn, điển hình như khối lượng phát hành đến ngày 25 tháng 11 có xu hướng giảm, mới đạt 331,8 nghìn tỷ, giảm 31,6% so với cùng kỳ, đặc biệt đã giảm dần qua các quý trong năm 2022 này.
Lãnh đạo Bộ Tài chính cho rằng niềm tin của thị trường có giảm sút, ảnh hưởng rất nhiều đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Thì thứ nhất là một số thì vụ việc cũng vi phạm từ doanh nghiệp phát hành rồi ngân hàng thương mại.
Thì có cái vi phạm mà chúng ta phải xem xét và xử lý.
Thì từ cái vi phạm đấy thì nó cũng ảnh hưởng đến cái niềm tin của thị trường.
Niềm tin của các nhà đầu tư, rồi niềm tin của doanh nghiệp tư vấn, rồi của chính doanh nghiệp phát hành.
Và thị trường bất động sản khó khăn thì các doanh nghiệp của bất động sản phát hành trái phiếu cũng khó khăn.
Thì cái khó khăn này nó cũng ảnh hưởng đến cái thị trường và làm.
Trường của chúng ta nhìn nó là một bức tranh mà nó không phải là tươi sáng, mà bức tranh nó ở cái gam màu trầm.
Nguyên nhân nào thì giải pháp đó, khẳng định quan điểm này, Thứ trưởng Nguyễn Đức Chi cho biết.
Về khuôn khổ pháp lý, sau khi xem xét, Chính phủ đã ban hành Nghị định 65 sửa đổi một số nội dung của Nghị định 150.
Tăng cường tính công khai minh bạch, xử lý bất cập, bảo vệ quyền lợi nhà đầu tư.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo rất rõ là phải rà soát ngay.
Kể cả cái nghị định 65 vừa mới ban hành.
Thì cũng phải rà soát để có cái báo cáo để nếu có những cái gì đó mà tình hình nó biến đổi như vậy.
Mà chúng ta cần phải bổ sung hoặc bị thay đổi thì chúng ta phải thực hiện ngay.
Để cho thị trường nó quay trở lại.
Báo cáo với các đồng chí thì thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính đang khẩn trương.
Thì với cái quyết tâm là chúng tôi sẽ trình Chính phủ và.
Thủ tướng Chính phủ để có những cái vấn đề về pháp lý liên quan đến Nghị định 65 và các cái quy định liên quan.
Mà trong thẩm quyền của Chính phủ thì sẽ xem xét được giải quyết trong tháng 12.
Thứ trưởng Bộ Tài chính cũng gửi lời cảm ơn Bộ Công an thời gian vừa qua đã vào cuộc xử lý nghiêm các trường hợp.
Tung tin đồn thất thiệt, không chính xác, làm ảnh hưởng đến niềm tin thị trường.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có công văn gửi các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán và các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn, phòng ngừa giảm thiểu nguy cơ lợi dụng dịch vụ thanh toán.
Dịch vụ trung gian thanh toán để đánh bạc, tổ chức đánh bạc, cá độ bất hợp pháp.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị chú trọng các biện pháp quản lý chặt chẽ việc mở và sử dụng tài khoản thanh toán.
Ví điện tử, có biện pháp kiểm tra giám sát nhằm phát hiện xử lý triệt để các trường hợp mạo danh sử dụng giấy tờ.
Khi mở và sử dụng tài khoản thanh toán ví điện tử, mua bán thuê cho thuê, mượn cho mượn tài khoản thanh toán ví điện tử.
Mua bán thuê cho thuê thẻ ngân hàng hoặc thông tin thẻ ngân hàng, mở hộ thẻ ngân hàng.
Đồng thời rà soát các tiêu chí giám sát, các hạn mức giao dịch, cập nhật các dấu hiệu đáng ngờ trong hoạt động cung ứng dịch vụ thanh toán.
Dịch vụ trung gian thanh toán nhằm tăng cường hiệu quả giám sát, phát hiện các giao dịch đáng ngờ, bất thường và có biện pháp xử lý kịp thời phù hợp với quy định của pháp luật.
Công văn cũng đã nêu rõ các tổ chức phải kịp thời cung cấp thông tin, báo cáo các giao dịch có dấu hiệu đáng ngờ và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Các cơ quan chức năng có liên quan trong việc ngăn ngừa, phát hiện, phòng chống tội phạm theo quy định của pháp luật.
Hơn 1 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội phát hiện, xử phạt và buộc đưa đi tiêu hủy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất địa điểm kinh doanh thuộc hộ kinh doanh Quang Định tại địa chỉ số 483 đường An Dương Vương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở đang kinh doanh 1 tấn ức vịt và 180 kg cánh gà đông lạnh không có hóa đơn chứng từ.
Trên bao bì sản phẩm đều có tiếng nước ngoài, không có căn cứ xác định nguồn gốc nơi sản xuất và không có kiểm định về chất lượng.
Bản chất của cái hàng này là em kinh doanh trên mạng, nhập thông qua mạng internet. Sau khi mà em nhận thì em sẽ bán cho nhà hàng, các quán ăn.
Tùy từng thời điểm trong năm, khoảng tầm từ 40 đến 70 nghìn. Bán ra thì sau khi trừ hết lợi nhuận đi thì cộng thêm 10 nghìn.
Hiện Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với lực lượng quản lý thị trường xác minh, làm rõ vụ việc để xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Hôm qua ngày 1 tháng 2, Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng đã tiến hành điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng tàu KG 9303 TS của tỉnh Kiên Giang.
Theo đó, trong lúc tuần tra trên vùng biển phía Tây Nam, lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện tàu cá do ông Nguyễn Văn Liêm, sinh năm 1963, trú tại tỉnh Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá này chở khoảng 22.000 lít dầu đeo, thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu trên.
Trước đó vào ngày 28 tháng 11, Hải đoàn Biên phòng 28 cũng đã phát hiện tạm giữ tàu cá KG 9.

Đang vận chuyển khoảng 18 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã dẫn giải phương tiện về cảng hải đoàn để xử lý.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Bộ Tài chính cho biết, đến hết tháng 11 năm 2022, ước số miễn giảm thuế, phí và lệ phí khoảng 47,8 nghìn tỷ đồng, khoảng 74,7% số dự kiến.
Trong đó giảm thuế suất thuế giá trị gia tăng là 36,7 nghìn tỷ đồng, giảm mức thu một số khoản phí, lệ phí hỗ trợ đối tượng ảnh hưởng dịch bệnh theo thông tư số 120/2021 TT-BTC là 900 tỷ đồng.
Để kiểm soát lạm phát, giảm khó khăn cho nền kinh tế, ổn định đời sống người dân.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết về giảm mức thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu, mỡ nhờn, quy mô dự kiến khoảng 32.000 tỷ đồng.
Theo thông tư từ Bộ Công Thương, 11 tháng năm 2022, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 673,82 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt kết quả này đã vượt cả năm 2022.
Theo Bộ Công Thương, đây là số liệu khả quan trong bối cảnh các thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam.
Có tín hiệu chậm, chững đơn hàng trong quý 4. Trong đó, kim ngạch xuất khẩu tiếp tục giữ vững tốc độ tăng trưởng 13,4%, nhập khẩu ở mức hơn 10%. Đáng chú ý có tới 35 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm tới hơn 70% tổng kim ngạch xuất khẩu, trong đó 8 mặt hàng chủ lực xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ. Từ 0 giờ hôm nay ngày 2 tháng 12, người tiêu dùng có thể truy cập vào website www.onlinefriday.vn.
Để tham gia chương trình ngày mua sắm trực tuyến Online Friday.
Hơn 70.000 sản phẩm chính hãng, 500 chương trình khuyến mại của các doanh nghiệp sản xuất, doanh nghiệp phân phối, sàn thương mại điện tử hứa hẹn tạo ra sự bùng nổ sức mua trong dịp cuối năm.
Năm nay, các thương hiệu uy tín sẽ tham gia chương trình livestream về sản phẩm chính hãng trong 60 giờ liên tục trên nền tảng số TikTok.
Tận dụng tối đa sức mạnh của nền tảng trực tuyến để bán được nhiều hàng hơn.
Thưa quý vị khán giả, mới đây tại tỉnh Kon Tum.
Vừa xảy ra vụ việc hai đối tượng lợi dụng sự mê tín của người dân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản là 2,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh Con Tum đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng này để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự sau để cảnh giác với thủ đoạn này.
Vào khoảng tháng 6 năm 2021, thông qua mạng xã hội, người phụ nữ này biết đến một tài khoản Facebook có tên Vô Vi Tâm Ấn.
Qua trao đổi, chủ tài khoản này nói có thể cúng làm phép để chữa bệnh.
Cho anh trai và cầu an cho các thành viên trong gia đình chị.
Tin vào lời nói này, sau đó chị đã bị chiếm đoạt 2,5 tỷ đồng.
Tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc xác định nhân thân lai lịch của đối tượng.
Bởi mọi liên hệ, quá trình làm phép chữa bệnh giữa nạn nhân và đối tượng đều thông qua mạng xã hội.
Khi đã chiếm đoạt được tiền và cảm thấy bị phát hiện thì các đối tượng này liền cắt đứt mọi liên lạc.
Ngay từ ban đầu, các đối tượng này quen biết nhau chỉ qua mạng xã hội.
Không rõ về nhân thân lai lịch của cái đối tượng lừa đảo.
Gây rất là khó khăn trong quá trình điều tra, xác minh và tìm ra được cái đối tượng này.
Vì sau khi nhận được tiền thì các đối tượng lừa đảo này đã cắt đứt liên lạc.
Không dùng mạng xã hội nữa và số điện thoại cũng không dùng.
Gây rất là khó khăn trong cái hoạt động điều tra và truy xét của cơ quan điều tra.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được.
Ngô Quan Duy, 30 tuổi, ở thành phố Cần Thơ và Nguyễn Thị Tuyết Loan.
Tuổi, ở tỉnh Bến Tre là hai đối tượng có liên quan trong vụ án trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã theo dệt, tự dựng nên nhiều câu chuyện không có thật.
Để lấy tiền của nạn nhân qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn, cúng âm binh.
Và để tạo lòng tin cho nạn nhân, các đối tượng này hứa hẹn sẽ trả lại tiền.
Khi anh trai nạn nhân khỏi bệnh và chỉ giữ lại 100.000 đồng tiền dầu cho mỗi lần cúng.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan công an thì người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khi có vấn đề về sức khỏe nên đến các cơ sở khám, chữa bệnh để khám và điều trị.
Tránh trở thành nạn nhân cho các đối tượng lợi dụng, chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt, người dân cũng cần cẩn trọng, tránh giao dịch các số tiền lớn.
Với những tài khoản ảo trên mạng xã hội. Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.